Trong những năm gần đây, hoạt động sinh viên nghiên cứu khoa học là một trong những giải pháp chiến lược của các trường đại học trong nước.
Nhằm nâng cao chất lượng đào tạo theo định hướng tăng cường kỹ năng nghiên cứu khoa học gắn với thực tiễn cuộc sống và xu hướng của cách mạng công nghiệp 4.
Việc theo đuổi những đề tài nghiên cứu dưới sự hướng dẫn của các giảng viên giàu kinh nghiệm, nhiệt huyết giúp sinh viên hình thành tư duy và phương pháp làm việc khoa học.
Trong những kỳ sinh viên nghiên cứu khoa học gần đây, các bạn sinh viên đã có nhiều sản phẩm nghiên cứu độc đáo với tính ứng dụng thực tế cao.
Như máy làm kem cuộn đôi, máy bay không người lái sử dụng năng lượng mặt trời, cánh tay robot dựa trên chuyển động tay người, máy in 3D hay máy dán linh kiện.
Những kết quả nghiên cứu này thực sự gây ấn tượng, không chỉ với hội đồng giám khảo, đông đảo sinh viên Bách khoa mà còn thu hút sự quan tâm đầy hứng khởi của các cơ quan, doanh nghiệp trên cả nước.

Không chỉ là yếu tố quan trọng nâng cao chất lượng đào tạo, mà còn là hoạt động tạo ra trí thức mới, sản phẩm mới, cải tiến quy trình công nghệ, nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm. Trường và phía thầy cũng hỗ trợ về các cái cơ sở vật chất, ví dụ như xưởng gia công này, đấy, ví dụ là các cái máy móc.
Đo đạc. Thì từ đó thì chúng tôi mới có thể hoàn thành được cái đề tài như thế. Được biết, với định hướng phát triển hài hòa và gắn kết chặt chẽ giữa nghiên cứu cơ bản, nghiên cứu ứng dụng và nghiên cứu triển khai, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã gắn nghiên cứu với đào tạo, sáng tạo và khởi nghiệp, thúc đẩy chuyển giao tri thức và thương mại hóa sản phẩm.
Đồng thời, trường cũng chú trọng nâng cao thành tích và phát triển tiềm lực nghiên cứu. Được biết, trường Đại học Bách khoa Hà Nội tiếp tục tổ chức chuỗi sự kiện đặc biệt trong tháng sinh viên nghiên cứu khoa học và sáng tạo, hứa hẹn sẽ mang tới sân chơi khoa học đầy màu sắc cho các bạn sinh viên.